Tại Hà Nội, Trung tâm Truyền thông Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức họp báo phát động liên hoan phim.
Môi trường toàn quốc lần thứ 7 năm 2019.
Qua 6 lần tổ chức, sự kiện đã góp phần tích cực vào việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức cộng đồng.
Trong việc bảo vệ môi trường. Chủ đề liên hoan phim lần này tập trung vào các nhóm nội dung trọng tâm.
Của hoạt động bảo vệ môi trường hiện nay như biện pháp giảm thiểu, tái chế và xử lý rác.
Sử dụng tiết kiệm hiệu quả các nguồn tài nguyên thiên nhiên, giới thiệu các sáng kiến, giải pháp hiệu quả.
trong phong trào bảo vệ môi trường. Có 4 thể loại dự thi gồm phim tài liệu, phim khoa học, phim phóng sự và phim hoạt hình.
Thời hạn nhận hồ sơ và tác phẩm tham dự liên hoan phim từ ngày 20 tháng 8 năm 2019 đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2019.
Theo địa chỉ Trung tâm Truyền thông Tài nguyên và Môi trường, lô E2, khu đô thị mới Cầu Giấy.
Đường Dương Đình Nghệ, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.